Tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, ngày 14 tháng 12, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh vừa ra quyết định.
Xử phạt vi phạm hành chính 30 triệu đồng đối với ông Vũ Văn Hùng, sinh năm một nghìn chín trăm.
Quê quán Yên Bái, là thuyền trưởng tàu DN 0977 và ông Phạm Văn Chuyên, sinh năm 1900.
Quê quán Nam Định, thuyền trưởng tàu DN 1062 về hành vi mua bán, vận chuyển khoáng sản không có.
Nguồn gốc hợp pháp, không có bằng hoặc giấy chứng nhận khả năng chuyên môn thuyền trưởng hạng nhất.
Trước đó, trong quá trình tuần tra kiểm soát, Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã phát hiện.
Hai tàu hút cát này đang vận chuyển một số lượng cát lớn không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc.